Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
gọi tắt là Tập đoàn Tân Hoàng Minh và con trai Đỗ Hoàng Việt cùng 13 đồng phạm.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong thời gian 20 ngày.
Với hơn 20 luật sư tham gia bào chữa, bảo vệ quyền và lợi ích cho các bị cáo bị hại.
Đặc biệt, hơn 6.660 nhà đầu tư được xác định là người bị hại cũng được triệu tập đến tòa.
Trước khi diễn ra phiên tòa, hơn 1.400 người có đơn xin giảm nhẹ hình phạt cho cha con ông Đỗ Anh Dũng.
Cùng một số bị cáo khác.
Theo cáo buộc, vào tháng 1 năm 2022, tập đoàn này tăng dư nợ lên gần 20.000 tỷ đồng.
Chưa kể các khoản nợ đến từ 8 gói trái phiếu đã phát hành năm 2021.
Trước nhu cầu thanh toán nhiều khoản nợ và để có tiền chi tiêu.
Đỗ Anh Dũng chỉ đạo cấp dưới tại Tân Hoàng Minh triển khai phát hành các gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Nhằm huy động vốn.
Các công ty con thuộc tập đoàn này sau đó mở 9 đợt chào bán trái phiếu riêng lẻ, tổng trị giá hơn 10.000 tỷ đồng.
Qua đây, Đỗ Anh Dũng và đồng phạm huy động được gần 14.000 tỷ đồng chi tiêu vào nhiều việc khác nhau.
Không đúng mục đích phát hành trái phiếu.
Cơ quan tố tụng cáo buộc 15 bị cáo trong vụ án đã chiếm đoạt hơn 8.600 tỷ đồng.
Số tiền này đã được giao nộp để hoàn trả cho các bị hại.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Cùng 85 bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Và các tổ chức có liên quan, tiếp tục với phần luận tội của đại diện Viện Kiểm sát.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, trong vụ án này, bị cáo Trương Mỹ Lan là người chủ mưu cầm đầu.
Gây ra hậu quả đặc biệt lớn là hơn 498.000 tỷ đồng.
Tại tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan không tỏ ra ăn năn hối lỗi, khai báo quanh co, không thừa nhận hành vi phạm tội.
Do đó cần nghiêm trị và loại bỏ bị cáo ra khỏi xã hội.
Đối với bị cáo Đỗ Thị Nhàn là người trực tiếp làm trưởng đoàn thanh tra nhưng đã nhận tiền từ Trương Mỹ Lan.
Thông qua bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc SCB để bao che bưng bít sai phạm của SCB.
Bị cáo Nhàn đã nộp lại toàn bộ số tiền nhận hối lộ, quá trình công tác chưa có sai phạm.
Viện kiểm sát xác định đây là những tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Tuy nhiên, thủ đoạn thực hiện hành vi phạm tội của bị cáo tinh vi là tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Đại diện Viện Kiểm sát đánh giá hành vi của bị cáo Đỗ Thị Nhàn gây bức xúc trong quần chúng.
Đề nghị hội đồng xét xử có mức hình phạt nghiêm khắc, cách ly bị cáo vĩnh viễn ra khỏi đời sống xã hội.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước, đại diện Viện Kiểm sát xác định bị cáo vì động cơ cá nhân nhận tiền từ SCB.
Và chỉ đạo đoàn thanh tra che giấu bưng bít sai phạm của SCB.
Quá trình điều tra, bị cáo Hưng đã nộp lại số tiền vụ lợi 390.000 đô la Mỹ lần đầu phạm tội.
Tuy nhiên, hành vi của bị cáo gây hậu quả lớn.
Viện kiểm sát đề nghị tòa cách ly một thời gian dài mới đủ sức răn đe.
Với các bị cáo còn lại thuộc đoàn thanh tra, cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ nguyên quan điểm truy tố như trong cáo trạng.
Đề nghị tòa căn cứ vào tính chất, mức độ, các tình tiết giảm nhẹ để tuyên mức án phù hợp.